Theo Bộ Y tế, tính đến nay, Việt Nam có hơn 505.000 ca COVID-19 trong tổng số 736.972 ca mắc đã được chữa khỏi.
Có 16 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua, đó là Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Con Tum, Hải Dương.